Nhân kỷ niệm 102 năm ngày Cách mạng tháng 10 Nga, Ban Thường vụ Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức trọng thể lễ trao huy hiệu.
Cho 1.829 đảng viên tròn tuổi Đảng đợt tháng 7 năm 2000.
Đây là sự ghi nhận của Đảng đối với những công lao đóng góp của các đảng viên trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Các đảng viên được trao huy hiệu Đảng đợt này có 3 đồng chí được nhận huy hiệu 75 năm tuổi Đảng.
Đồng chí nhận huy hiệu 70 năm tuổi Đảng, 24 đồng chí được nhận huy hiệu 65 năm tuổi Đảng.
Đồng chí được nhận huy hiệu 60 năm tuổi Đảng, 176 đồng chí được nhận huy hiệu 55 năm tuổi Đảng.
Đồng chí được nhận huy hiệu 50 năm tuổi Đảng, 241 đồng chí được nhận huy hiệu 45 năm tuổi Đảng.
Đồng chí được nhận huy hiệu 40 năm tuổi Đảng và 487 đồng chí được nhận huy hiệu 30 năm tuổi Đảng.
Trong đó, Đảng bộ quận Bình Thạnh có 200 đảng viên.
Được nhận huy hiệu Đảng. Tại buổi lễ, các đồng chí được nhận huy hiệu Đảng đã bày tỏ lòng xúc động và tự hào.
Và nguyện sẽ là tấm gương mẫu mực để cho các thế hệ đảng viên, cán bộ, thanh thiếu niên học tập, noi theo.